Bản tin tiếp tục với thông tin về vụ tai nạn máy bay trong quá trình bay huấn luyện xảy ra vào sáng nay tại khu vực Đồng Phước Lộc thuộc phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ tai nạn khiến một phi công hy sinh là Thượng sĩ Phạm Đức Trung thuộc Trung đoàn Không quân 910, quê tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, thường trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thông tin ban đầu cho biết máy bay bị tai nạn MBL 39 số hiệu 8705, biên đội bay đơn thuộc Trung đoàn Không quân 910 do học viên Phạm Đức Trung điều khiển, đang thực hành huấn luyện bay trong điều kiện thời tiết đơn giản.
Khi cất cánh từ sân bay Tuy Hòa khoảng 1 phút 30 giây thì bị sự cố kỹ thuật, phi công đã báo về chỉ huy xin hạ cánh khẩn cấp. Trong lúc quay về thì bị tai nạn.
Tại hiện trường vụ tai nạn, máy bay trà sát trên mặt đường quốc lộ 1.
Phá vỡ giải phân cách, hộ lan mềm quốc lộ 1 và trượt dài trên mặt ruộng khoảng 200 mét.
Toàn bộ phần đầu và thân trước của máy bay bị vỡ thành nhiều mảnh.
Vụ tai nạn khiến phi công Phạm Đức Trung hy sinh.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cùng các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để trực tiếp chỉ đạo xử lý sự cố.
Ở đây thì nó phải thể hiện một sự rất là dũng cảm, rất là bình tĩnh của phi công Phạm Đức Trung.
Tức là hạn chế thấp nhất cái sự cố liên quan có thể xảy ra.
Chúng ta thấy trên hiện trường có đường dây cao thế, có xe cộ đi qua.
Nhưng mà phi công rất là bình tĩnh và đã xử lý rất là khôn khéo.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Phú Yên đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng cảnh sát 113 có mặt để bảo vệ hiện trường.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tại quanh khu vực để điều tiết giao thông nhằm tránh ách tắc giao thông.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên cũng điều động các phương tiện đến hiện trường để tham gia khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Và sau khi có cái sự cố xảy ra thì tôi cũng rất biểu dương là các lực lượng công an, quân sự, không quân và hệ thống chính trị chúng ta thì đã chia sẻ rất là kịp thời.
Và vì vậy cho nên là mặc dù xảy ra gần quốc lộ nhưng mà tình hình giao thông vẫn bình thường.
Và tỉnh đang chỉ đạo là khẩn trương nhất để giải quyết tốt nhất cái sự cố này.
Cố gắng là trong ngày hôm nay là phải giải quyết xong.
Kể cả về tại hiện trường cũng như là hậu sự cho phi công này.
Khoảng 9 giờ 15 phút sáng nay, thi thể phi công Phạm Đức Trung được đưa về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Cũng ngay trong ngày hôm nay, phần thân máy bay rơi cùng các mảnh vỡ đã được cẩu và đưa về Trung đoàn Không quân 910 phục vụ công tác điều tra.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các lực lượng chức năng điều tra làm.